Ngày thi đấu thứ ba của đại hội, đội tuyển đá cầu Việt Nam đã xuất sắc đem về cho Việt Nam 3 huy chương vàng.
Với mục tiêu giữ vững vị trí quán quân môn đá cầu thế giới.
Ngày 27 tháng 9, cả hai trận chung kết nội dung đôi nam và đôi nữ của môn đá cầu.
Đều là trận đấu giữa đội tuyển đá cầu Việt Nam và đội tuyển đá cầu Trung Quốc.
Ở nội dung đôi nữ, bộ đôi Hoàng Thị Trà My và Nguyễn Thị Đào của Việt Nam đã nhập cuộc tốt và liên tiếp ghi điểm.
Họ không gặp quá nhiều khó khăn để có chiến thắng thuyết phục sau hai set đấu. Hiện tại thì em tham gia cũng hai nội dung. Đôi nữ của em được sáng nay đã được.
Trong khi đó, ở nội dung đôi nam, bộ đôi Lê Thanh Tuấn và Nguyễn Anh Tuấn cũng xuất sắc đánh bại bộ đôi của Trung Quốc để giành huy chương vàng. Được giải tổ chức ở Việt Nam mà em được huy chương vàng cái nội dung thi trường của em.
Trong trận chung kết tiếp theo ở nội dung đôi nam nữ giữa Việt Nam và Thái Lan.
Bộ đôi Trần Thanh Điền và Nguyễn Thị Thủy Tiên cũng giành chiến thắng tuyệt đối chỉ sau hai set đấu.
Là môn chơi đòi hỏi sự khéo léo và dẻo dai, vốn rất phù hợp với các vận động viên Việt Nam.
Ngay từ khi giải vô địch thế giới lần đầu tiên được tổ chức vào năm 2000 tại Hungary.
Đá cầu Việt Nam đã sớm khẳng định vị trí số 1 thế giới.
Kể từ đó đến nay, trải qua 8 lần tổ chức.
Vị trí đó vẫn được duy trì. Đội tuyển đá cầu Việt Nam đã tham gia 8 giải vô địch thế giới rồi. Từ năm 2000 đến năm 2015 năm ngoái là tham gia là tại Ý thì 8 lần mình vô địch 8 lần thế giới. Mục tiêu của
Với cách thức chơi và sân bãi đơn giản.
Môn đá cầu hiện đã thu hút được hơn 20 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới tham gia các giải đấu.
Đá cầu cũng từng được đưa vào chương trình thi đấu.
Của Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
Bộ môn đá cầu đang được toàn cầu hóa mạnh mẽ.
Chính là cơ sở để môn thể thao này hy vọng có tên tại ASEAN mười tám.
Do Việt Nam đăng cai vào năm 2000.
Trung Quốc ngoài việc ủng hộ Việt Nam đưa đá cầu vào ASEAN.
Cũng đang ráo riết vận động để đưa môn này vào chương trình thi đấu Olympic.
Chính vì thế, để giữ vững vị trí số 1 thế giới.
Các nhà chuyên môn cũng đang tính toán nhằm cải thiện cách đầu tư.
Và thúc đẩy sự phát triển cho đá cầu Việt Nam.